Vâng thưa quý vị, tối qua lô vaccine Abdala của Cuba đã về đến sân bay Nội Bài.
Trên chuyến chuyên cơ đưa Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác về Việt Nam.
Sau chuyến thăm hữu nghị chính thức Cuba và dự phiên thảo luận Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 76. Lô vaccine gồm 1,05 triệu liều, trong đó có 900.000 liều nằm trong hợp đồng mua 10 triệu liều mà Việt Nam đã ký với Trung tâm Kỹ thuật Sinh học và Di truyền Cuba. 150.000 liều còn lại là một nghĩa cử.
chủ tịch nước nguyễn xuân phúc và đoàn công tác về việt nam
chủ tịch nước nguyễn xuân phúc và đoàn công tác về việt nam
Cùng về với lô vaccine này là 1.000 máy thở và nhiều vật tư y tế để chống dịch COVID-19.
Mà cộng đồng người Việt ở nước ngoài cùng các đối tác Hoa Kỳ với tinh thần tương thân tương ái.
Thông qua Chủ tịch nước đã gửi tặng nhân dân Việt Nam.